tính đến hết ngày hôm qua ngày một tháng bốn thì đã ghi nhận sáu mươi ba trường hợp được điều trị khỏi bệnh
Trung ương cơ sở 2 trong tình trạng sức khỏe ổn định. Thưa quý vị, tính đến hết ngày hôm qua, ngày 1 tháng 4 thì đã ghi nhận 63 trường hợp được điều trị khỏi bệnh. Trong ngày 1 tháng 4 có 6 trường hợp được điều trị khỏi tại hai địa phương là Ninh Thuận và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó thì hai trường hợp ở Ninh Thuận là bệnh nhân số 61 và 67, 4 trường hợp ở thành phố Hồ Chí Minh là bệnh nhân 32, 45, 48 và 64.
Theo Bộ Y tế, cả nước đã ghi nhận 218 ca mắc COVID-19, 63 trường hợp được điều trị khỏi. Và hiện.
155 trường hợp mắc COVID-19 đang được điều trị tại 23 cơ sở y tế trên toàn quốc.
Về tình hình điều trị cho các bệnh nhân, đang có 3 ca bệnh nặng tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có tiến triển tốt.
Bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với virus sars cov hai.
Trong số này có 45 bệnh nhân âm tính hai lần trở lên.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Phượng.
Sinh năm 1967, trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2018, Nguyễn Thị Kim Phượng tham gia tổ chức.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời theo sự chỉ đạo của một số đối tượng phản động trong tổ chức ở nước ngoài.
Phượng đã rủ dê câu móc được một số người tham gia vào tổ chức.
Đồng thời tiến hành trưng cầu dân ý được.
Người để bầu cho Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Căn cứ vào kết quả điều tra, vào ngày 23 tháng 3 năm 2020.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Thị Kim Phượng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phượng, lực lượng công an đã thu giữ 5 lá cờ.
Sọc cùng với nhiều tài liệu, vật chứng khác có liên quan.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên.